Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên mang phóng lợn gây ra hàng loạt vụ cướp đêm.
Cơ quan công an thành phố Hà Nội mới đây đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 6 thiếu niên về hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 22 tháng 3, một lãnh đạo công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 6 thiếu niên về hành vi cướp tài sản.
Những đối tượng bị khởi tố gồm Đặng Trung Kiên sinh năm 2008 ở quận Hai Bà Trưng.
Trần Gia Bảo sinh năm 2008 ở quận Hoàng Mai.
Đặng Lưu Gia Vũ, Cao Nguyễn Hồng Thái, Phùng Cẩm Đào, Lê Thanh Tùng, cùng sinh năm 2009 ở quận Hoàng Mai.
Quá trình điều tra, công an xác định đối tượng cầm đầu nhóm cướp manh động và liều lĩnh này là Đào.
Vũ, hai đối tượng này đã kết nối các đối tượng có độ tuổi từ 15 đến 16 tuổi, bỏ học, thiếu sự quan tâm của gia đình.
Hàng đêm Đào và Vũ khởi xướng việc sử dụng dao phóng lợn, thực hiện các vụ đe dọa cướp xe máy.
Nhóm này nhắm vào các thanh thiếu niên ngang tuổi đi xe máy không biển kiểm soát, đeo từ 2 đến 3 người.
Chúng cho rằng các xe máy không biển kiểm soát rất có thể là do vi phạm pháp luật mà có, nên người bị hại sẽ không trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Gặp các nạn nhân, nhóm cướp chỉ lấy tiền mặt vì nếu chuyển khoản sẽ bị phát hiện.
Ngoài vụ cướp manh động xảy ra vào rạng sáng ngày 14 tháng 3 tại khu vực đường Lĩnh Nam, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai.
Sau đối tượng còn khai nhận thực hiện thêm 3 vụ cướp tài sản khác.
Cụ thể khoảng 3 giờ ngày 2 tháng 3, Vũ, Đào và Bảo điều khiển xe máy cầm theo tuyếp sắt hàn dao phóng lợn, đe dọa hai thanh niên cướp một xe máy Honda Vision màu vàng.
Không mang biển kiểm soát tại đầu phố Vọng Giải Phóng, phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 3, gần cổng Đại học Bách Khoa, đường Giải Phóng, Vũ và Đào và đối tượng tên Phong.
Điều khiển xe máy cầm theo tuyếp sắt hàn dao phóng lợn, đe dọa ba thanh niên cướp một xe máy Honda Way màu đen không mang biển kiểm soát.
Vụ cướp khác vào khoảng 1 giờ ngày 15 tháng 3 tại phố Lê Lợi, quận Hà Đông.
Khi đó Vũ chở Đào, Tùng chở Kiên, một người anh của Kiên chở đối tượng tên Phong.
Trên mỗi xe, đối tượng ngồi sau đều cầm theo tuyếp sắt hàn dao phóng lợn.
Nhóm này đi vòng quanh Hà Nội với mục đích gặp ai sơ hở sẽ cướp tài sản.
Khi sáu đối tượng điều khiển ba xe máy đến khu vực phố Lê Lợi, gặp nam thanh niên đi xe máy Honda Vision.
Thế vậy cả nhóm chặn xe người này, cầm tuyếp sắt hàn dao phóng lợn đe dọa, yêu cầu nạn nhân mở cốp xe ra.
Do nam thanh niên không có tiền mặt nên cả nhóm không cướp được gì rồi bỏ đi.
Hiện tại, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Tích cực truy tìm các bị hại của ba vụ án mở rộng và truy bắt đối tượng Phong để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đang tạm giữ một đối tượng để điều tra về hành vi sát hại người khác.
Đáng nói, đối tượng này từng có một tiền án cũng với tội danh nói trên.
Đối tượng này là Nguyễn Văn Phúc, 44 tuổi, tạm trú xã Ia Phang, huyện Chư Pư.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối 3 ngày trước, Phúc đến nhà anh Tê ở thôn Lũ Dố, xã Ia Hờ Rú nhậu.
Tại đây, giữa Phúc và anh Lê Thanh Tài, 39 tuổi, chú xã Ia Hờ Rú xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi bị anh Tài tác động vật lý, Phúc ra xe máy lấy hai con dao để sẵn trong cốp.
Rồi quay lại tấn công anh Tài, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Phúc lái xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Chư Pư đã giả soát các mối quan hệ.
Liên hệ với thân nhân của Phúc để vận động đối tượng ra đầu thú.
Đồng thời, triển khai các tổ công tác tập trung truy xét nóng.
Đến 23 giờ cùng ngày, sau nỗ lực thuyết phục của cơ quan công an và gia đình.
Phúc đã đến công an xã Ia Hờ Rú, huyện Chư Pư đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, Nguyễn Văn Phúc từng có tiền án cũng với tội danh trên.
Nhưng đã được ra tù vào năm 2022.
Công an huyện Chư Pư đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Phúc vào hồ sơ vụ việc.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Gia Lai tiếp tục điều tra, thụ lý theo thẩm quyền.
Ngày 22 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú.
Vẫn đang khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong bất thường dưới giếng nước.
Sự việc xảy ra vào chiều tối ngày 21 tháng 3 tại địa bàn xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là anh Trần Văn Hát, 39 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, một người dân tại xã Tân Phước có thuê anh Hát và Lê Văn Cảnh.
Đến nhà để đào giếng, anh Cảnh đứng phía trên miệng giếng để điều khiển máy tời đất, còn anh Hát ở dưới giếng đào đất.
Trong lúc làm việc, anh Cảnh gọi anh Hát nhưng không thấy trả lời, nghi ngờ anh Hát gặp nạn.
Nên anh Cảnh chi hô mọi người đến hỗ trợ, đồng thời báo lực lượng công an.
Nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã huy động phương tiện chuyên dụng.
Và nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để cứu nạn nhân.
Tuy nhiên, khi đưa anh Hát lên trên thì người này đã tử vong.
Thông tin từ Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai cho biết, đơn vị đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
để điều tra làm rõ vụ sập giàn giáo tại một công trình xây dựng khiến hai thợ xây thương vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 15 h ngày 20 tháng 3, trong quá trình xây nhà tại tổ 8, phường Phù Đồng, thành phố Pleiku.
Hai thợ xây là anh Phạm Tấn Hải, sinh năm 1989, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và anh Nguyễn Văn Sang, sinh năm 1978, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Pleiku.
Leo lên giàn giáo ở tầng 2 thì bất ngờ bị sập.
Hai nạn nhân ngã ở độ cao khoảng 10 mét xuống đất, bị vật cứng đè lên người.
Vụ việc khiến anh Hải bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định nhưng tử vong sau đó.
Anh Sang bị thương nặng ở vùng đầu, được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Vụ việc hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Mới đây trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa.

mới đây trên tuyến quốc lộ một a đoạn qua địa bàn huyện châu thành tỉnh tiên giang
Khiến một công nhân tử vong. Thông tin ban đầu khoảng 8 giờ sáng ngày 22 tháng 3, tại khu vực đường An Định, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương đã xảy ra va chạm giao thông giữa xe máy mang biển kiểm soát 34B5171XX do anh DVC, sinh năm 2005, công nhân khu công nghiệp Đại An điều khiển và ô tô đi ngược chiều biển kiểm soát 34.

hướng đi từ miền tây về tp hcm
cụ thể vào khoảng mười h hai mươi phút ngày hai mươi hai tháng ba xe tải mang biển kiểm soát tỉnh tiên giang đang lưu thông trên quốc lộ một
hướng đi từ miền tây về tp hcm

hướng đi từ miền tây về tp hcm

hướng đi từ miền tây về tp hcm

hướng đi từ miền tây về tp hcm

hướng đi từ miền tây về tp hcm

hướng đi từ miền tây về tp hcm

Cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.